Thưa quý vị, những ngày qua, với tinh thần tương thân tương ái, nhân dân và đoàn thanh niên công an tỉnh Đắk Lắk đã đóng góp công sức đưa hơn 13 tấn rau củ quả đến chi viện cho người dân thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương ở trong các khu vực cách ly, phong tỏa.
Tại vùng trồng rau của phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, bất chấp thời tiết nắng mưa thất thường, các hộ dân, tổ chức từ thiện, nhà hảo tâm và đoàn thanh niên công an tỉnh Đắk Lắk vẫn chạy đua với thời gian để thu hoạch rau củ quả.
Những thực phẩm này sẽ được chuyển đến để chia sẻ với người dân tp Hcm và tỉnh Bình Dương ở trong những khu vực cách ly phong tỏa, đang ngày đêm gồng mình phòng chống đại dịch COVID-19.
Trời mưa nhưng mà chúng tôi cũng cố gắng để cắt rau cho kịp thời cho xe chuyển đi vô trong vùng dịch để ủng hộ bà con ở trong thành phố Hồ Chí Minh.
Hy vọng bà con được nhận được cái số rau này để bà con ăn để cho qua khỏi cái mùa dịch.
Với sự chung tay của người dân, các tổ chức từ thiện, nhà hảo tâm và đoàn thanh niên công an tỉnh Đắk Lắk trong 3 ngày vừa qua.
Hơn 13 tấn rau củ quả đã được chuyển đến tay người dân ở những khu phong tỏa, bếp ăn từ thiện, khu công nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương.